Tại thành phố Đắk Lắk, tòa án cấp cao tại Đà Nẵng đã đưa các bị cáo Nguyễn Thị Thanh Vân, 30 tuổi.
Vũ Công Minh, 56 tuổi, Lê Tiến Cảnh, 64 tuổi, cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ra xét xử phúc thẩm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2015 đến năm 2016, bị cáo Vân đã đưa ra thông tin gian dối rằng có quen biết.
Và có khả năng xin được vào học tại các trường công an nhân dân.
Vân đã đưa cho các bị hại một số bản photocopy quyết định giấy nhập học giả của trường trung cấp công an.
Với thủ đoạn trên, các bị cáo đã chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng của 14 bị hại.
Hội đồng xét xử tòa án cấp cao tại Đà Nẵng đã bác đơn kháng cáo của ba bị cáo và tuyên y án cấp sơ thẩm.
Nguyễn Thị Thanh Vân mười ba năm tù giam, Vũ Công Minh 8 năm tù giam và Lê Tiến Cảnh 2 năm 6 tháng tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.